Tại Hà Nội, những ngày sau dịp nghỉ Tết Nguyên đán, lượng F0 tăng đột biến.
Khiến việc quản lý số ca mắc cũng gặp không ít khó khăn.
Đáng chú ý, một số F tự tìm cách điều trị mà không báo với y tế phường.
Trong khi trên các diễn đàn, nhiều F0 mách nhau hoặc tự xin hướng dẫn điều trị từ các bác sĩ.
Nhiều F0 tại Hà Nội khi tự test nhiều lần dương tính liên hệ với y tế phường xã.
Nhưng sau 2 ngày, chỉ nhận được tin nhắn hướng dẫn khai báo.
Chị Nguyên ở huyện Hoài Đức chia sẻ, con trai chị test dương tính cách đây 2 ngày.
Báo y tế xã An Khánh nhưng cũng không nhận được hướng dẫn gì hay túi thuốc điều trị.
Mà chỉ được yêu cầu nếu đăng ký tự điều trị tại nhà thì ra ký đơn.
Tôi nhắn tin hỏi trạm trưởng y tế xã nhưng không nhận được phản hồi.
Mãi đến hôm sau mới nhận được tin nhắn con tôi là F theo dõi tại cơ sở y tế.
Và cho hai số điện thoại hỗ trợ.
Nhưng chờ đợi kiểu này thì quá mệt nên gia đình tự liên hệ với bác sĩ để xin hướng dẫn tự điều trị.
Chị Nguyên nói và cho rằng Hà Nội cần có hướng dẫn cụ thể chi tiết về cách điều trị.
Cũng như là các túi thuốc cho F đầy đủ, tránh cho người dân bị nhiễm Covid-19 phải loay hoay.
Đi liên hệ hướng dẫn điều trị hoặc phải tự mua thuốc.
Trên các diễn đàn mạng xã hội xuất hiện nhiều fanpage hướng dẫn điều trị F.
Nhiều trang trong số đó là các bác sĩ có chuyên môn, tình nguyện lập diễn đàn mở để tư vấn hướng dẫn.
Trao đổi về vấn đề này, ông Trương Kỳ Phong, Giám đốc Trung tâm Y tế quận Hà Đông, Hà Nội cho biết.
Hiện nhân lực các trạm y tế phường dù đã được bổ sung thêm nguồn từ y tế tư nhân.
Song do số ca tăng nhiều lần so với trước đây nên các trạm y tế cũng quá tải nhiều hơn.
Hiện lực lượng dựa chủ yếu vào công tác của tổ y tế cộng đồng và đoàn thanh niên tại các phường.
Hiện Hà Nội đã khai báo và quản lý F tự điều trị trên phần mềm.
Khi test dương tính, người bệnh liên hệ với y tế phường để được cập nhật danh sách vào phần mềm theo dõi F.
Sau đó sẽ được tư vấn dùng thuốc theo triệu chứng.
Trước thực tế nhiều F phản ánh sau khi khai báo với phường rất lâu mới nhận được hướng dẫn.
Hoặc không nhận được thuốc điều trị.
Ông Phong cho biết, hiện túi thuốc nhóm A và nhóm C vẫn được cấp phát.
Song phổ biến là nhóm A, thuốc hạ sốt paracetamol, vitamin.
Còn nhóm thuốc C kháng virus như Monopiravir được ưu tiên dùng cho người cao tuổi và bệnh nền theo đơn.
Đa số người dân đã tiêm 2 ba mũi vaccine nên khi nhiễm bệnh đều không có triệu chứng.
Với thể nhẹ này, không nên dùng thuốc, chỉ hạ sốt khi sốt cao trên 38 độ.
Do số lượng F tăng nhanh nên hướng chính là tự điều trị với F thể nhẹ không triệu chứng.
Lực lượng y tế sẽ tập trung quan tâm đến đối tượng người cao tuổi, bệnh nền.
Để khi chuyển tầng đưa ngay đến bệnh viện, ông Phong nói.
Với các chia sẻ trên, nhiều hội nhóm, theo ông Phong.
Người dân cần theo hướng dẫn điều trị của bác.
Sĩ có chuyên môn, song trên nguyên tắc với F0 nhẹ, không cần dùng kháng sinh.
thuốc chống đông mà tăng cường bổ sung vitamin để nâng cao sức đề kháng, nhanh thải virus.
Có cùng diễn biến dịch bệnh với Hà Nội, số người nhiễm COVID-19 tại thành phố Hải Phòng.
Cũng đã có chiều hướng tăng.
Và cũng tương tự như tình trạng tại thủ đô, nhiều người dân đã tự mua thuốc.
Do khó khăn khi liên lạc với các trạm y tế.
Trong khi các loại thuốc được quảng cáo là điều trị COVID-19 được bán tràn lan trên mạng.
Sở Y tế thành phố Hải Phòng đánh giá, trong thời gian vừa qua.
Số lượng F tăng đột biến dẫn đến tình trạng quá tải tại các trạm y tế lưu động.
Người dân không được chăm sóc toàn diện chu đáo.
Cũng theo ngành y tế thành phố Hải Phòng, rất nhiều người tự test nhanh cho kết quả dương tính.
Nhưng không báo với cơ quan chức năng mà tự cách ly chữa bệnh.
Nhiều F gọi điện đến trạm y tế xin hỗ trợ nhưng không liên lạc được.
Hoặc phải nhiều ngày sau khi báo tin thì nhân viên y tế mới đến.
Không đợi được nhân viên y tế.
Nhiều F đã tự mua thuốc điều trị.
Tôi có đọc tham khảo trên mạng và quyết định điều trị theo triệu chứng.
Tôi mua các loại thuốc hạ sốt trị ho để điều trị khi có triệu chứng.
Tôi mua que test, 5 ngày tôi test một lần.
Ngoài ra, tôi còn dùng thêm vitamin các loại và thực phẩm chức năng.
Chị Thảo, 33 tuổi ở quận Hồng Bàng cho biết.
Trên các nhóm mạng xã hội Facebook, nhiều người chia sẻ lộ trình điều trị COVID-19.
Cùng các đơn thuốc dành cho f.
Khi biết tin tôi dính F, bạn tôi chuyển cho tôi hai đơn thuốc.
Một của người lớn.
Và một của trẻ em.
Trong đó có một số loại kháng sinh điều trị sốt, ho, đi ngoài và thuốc kháng virus.
Tôi thấy hợp lý nên cũng đi mua để dùng.
Ngoài ra cháu tôi còn giới thiệu một loại thuốc Trung Quốc.
Cũng nói là có tác dụng tốt để điều trị.
Ông Bình, 65 tuổi, quận Ngô Quyền cho hay.
Nhiều người cho biết các loại thuốc kháng virus như là Favipiravir, Molnupiravir.
Hay thuốc được quảng cáo là điều trị COVID-19 của Nga, Ấn Độ, Trung Quốc.
Thì phải tìm mua qua mạng xã hội và có giá cao.
Qua một số người bạn giới thiệu, tôi mua được hai hộp Monupiravir.
với giá là 2,1 triệu đồng.
Thuốc được chuyển đến nhà, lúc đó do cần gấp nên không nghĩ nhiều.
Thật sự thì không biết có phải là thuốc chuẩn hay không.
Chị Hằng, một bệnh nhân F chia sẻ.
Cũng theo chị Hằng, giá thuốc Monupiravir hiện đã tăng lên 2,6 triệu đồng một hộp.
Dạo một vòng trên mạng xã hội, người viết dễ dàng tìm được các loại thuốc.
Điều trị COVID-19 không có cam kết nguồn gốc.
Những người bán đồ ăn, bán đồ.
Gia dụng online, nay chuyển sang bán thuốc, bán kit test xét nghiệm COVID-19.
Tiến sĩ bác sĩ Nguyễn Quang Chính, giám đốc CDC Hải Phòng cho biết.
Việc người dân tự mua thuốc ngoài luồng điều trị sau khi tự làm test.
Cho kết quả dương tính, dễ gây hệ lụy khôn lường.
Thuốc không rõ nguồn gốc, chất lượng không đảm bảo có thể gây ra tình trạng.
Giả triệu chứng bệnh hoặc sử dụng thuốc không đúng giai đoạn.
Bệnh có thể gây rủi ro, ảnh hưởng nghiêm trọng tới sức khỏe tính mạng của người bệnh.
Theo ông Chính, có người bệnh tự ý điều trị thuốc tại nhà.
Không tuân thủ hướng dẫn của nhân viên y tế, đến lúc bệnh trở nặng.
Đưa đến cơ sở y tế thì diễn biến nặng, khó cứu chữa, khó qua khỏi.
Gần như các loại thuốc, phác đồ điều trị không còn hiệu lực.
Hiệu quả nữa nên nguy cơ tử vong, di chứng nặng nề rất cao.
Trước tình trạng trên, ông Nguyễn Văn Tùng, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hải Phòng.
Đã yêu cầu thanh tra ngành y tế tổ chức kiểm tra tất cả quầy thuốc.
Hiệu thuốc và xử lý nghiêm các trường hợp bán thuốc không đúng quy định.
Cục Quản lý Dược đã cấp giấy phép lưu hành có điều kiện cho thuốc điều trị covid mười chín.
Monupiravir 400 mg do công ty trách nhiệm hữu hạng liên doanh Stellar Farm Việt Nam sản xuất.
Thuốc Moravi 400 mg của công ty cổ phần dược phẩm Boston Việt Nam.
Và Vovinavir của công ty cổ phần dược phẩm Mekophar.
Đây là ba đơn vị đủ điều kiện đã được Bộ Y tế.
Cấp phép sản xuất thuốc Molnupiravir tại Việt Nam.
Cục Quản lý Dược cũng yêu cầu ba công ty sản xuất thuốc trong nước phối hợp với các cơ sở điều trị.
Thực hiện đúng các quy định hiện hành về thuốc kê đơn.
Theo dõi an toàn hiệu quả, tác dụng không mong muốn của thuốc kháng virus trên người Việt Nam.
Và tổng hợp báo cáo theo quy định tại điều 5 thông tư số 32 trên 2018 trên tt gạch Bộ Y tế.
Chiều ngày 17 tháng 2, đại diện của Stellar Farm cho biết thuốc Molnupiravir 400 mg.
Được sản xuất trên dây chuyền đạt tiêu chuẩn EU GMP với hệ thống quản lý chất lượng nghiêm ngặt.
Nhằm đảm bảo chất lượng thuốc xuất xưởng luôn ổn định và tuân thủ theo tiêu chuẩn đăng ký với Cục Quản lý Dược.
Trước khi được cấp phép, Monupiravir được thử nghiệm lâm sàng song song ở các nước.
Mỹ, Ấn Độ và thử nghiệm lâm sàng tại cơ sở thu dung điều trị Bệnh viện Thống nhất.
Khoa Y tế cộng đồng Bệnh viện Đại học Y Dược tp hcm.
Chương trình thử nghiệm đã được tiến hành với số lượng.
Trên 80 bệnh nhân tại 51 tỉnh thành phố trên cả nước.
Kết quả được Bộ Y tế công bố khi điều trị F trong cộng đồng cho thấy Monopiravir có tính an toàn cao.
Dung nạp tốt, hiệu quả rõ rệt về giảm tải lượng virus, giảm lây lan, giảm chuyển nặng.
Rút ngắn thời gian điều trị với tỷ lệ bệnh nhân có kết quả xét nghiệm RT PCR sau 5 ngày âm tính.
Tỷ lệ chuyển nặng rất thấp từ 0,02% đến 0,06% và không có ca nào dẫn đến tử vong.
Thông qua chương trình thử nghiệm.
Đặc biệt là chương trình sử dụng thuốc có kiểm soát tại cộng đồng.
Monupiravir 400 mg do Stellar Farm sản xuất đã được đánh giá thực tế với công nhận kết quả thử nghiệm.
Lâm sàng của Hội đồng Đạo đức Y sinh học Quốc gia.
Cũng như giấy chứng nhận của Cục Khoa học Công nghệ và Đào tạo Bộ Y tế.
Sau khi được Cục Quản lý Dược Bộ Y tế cấp giấy phép lưu hành có điều kiện cho ba sản phẩm thuốc điều trị covid mười chín.
Chiều nay, ngày 17 tháng 2, cả ba đơn vị này cho biết đang phối hợp với các nhà phân.
Phối nhằm đảm bảo việc phân phối được thực hiện nhanh chóng, rộng rãi nhất trên cả nước.
Nhưng luôn đảm bảo tuân thủ tuyệt đối các quy định của Bộ Y tế đối với sản phẩm đặc biệt này.
Báo cáo của Sở Y tế Nghệ An cho hay tình hình dịch COVID-19 đang diễn biến phức tạp.
Số ca mắc ngày càng tăng, xuất hiện nhiều trang Facebook, Zalo, trang mạng xã hội khác.
Quảng cáo, tiếp thị và mua bán các sản phẩm như thuốc điều trị COVID-19, thuốc không có số đăng ký lưu hành.
Kit test xét nghiệm covid mười chín không đúng quy định ảnh hưởng.
Sức khỏe gây hoang mang cho người dân cũng như công tác phòng chống dịch covid mười chín trên địa bàn.
Trên cơ sở đó, Sở Y tế Nghệ An đã có văn bản đề nghị các cơ quan chức năng.
Cục Quản lý thị trường, Công an tỉnh, Sở Công Thương, Sở Thông tin và Truyền thông.
Phối hợp với Sở Y tế tăng cường công tác quản lý, xử lý nghiêm việc quảng cáo mua bán thuốc điều trị covid mười chín.
Thuốc không có số đăng ký lưu hành, mua bán kit test xét nghiệm covid mười chín không đúng quy định.
Tại các trang mạng xã hội thuộc địa bàn tỉnh này, xử lý nghiêm tổ chức cá nhân nếu có.
Vi phạm việc mua bán thuốc điều trị covid mười chín.